Sáng nay ngày 11 tháng 8, Sở Y tế thành phố Hải Phòng bắt đầu tiến hành phun hóa chất khử trùng.
Tất cả các trục đường giao thông chính trên địa bàn thành phố.
Nhằm loại trừ các yếu tố nguy cơ gây dịch COVID-19.
Trung tâm Y tế dự phòng dùng máy phun 4 vòi đặt trên ô tô.
Và phòng hóa học thuộc Bộ Tư lệnh Quân khu 3 sử dụng 3 xe tiêu tẩy.
Để phun khử trùng khoảng 700 km đường phố.
Hóa chất được sử dụng là chloramin B 25% hoặc clorin 70% clo hoạt tính.
Hàm lượng dung dịch phun khử trùng là dung dịch có chứa clo hoạt tính, hàm lượng 0,1%.
Để hỗ trợ người dân phòng tránh dịch, Ủy ban nhân dân thành phố Hải Phòng đã cấp 1 triệu khẩu trang.
Cho các quận huyện phát cho người dân và sẽ tiếp tục cấp phát đủ khẩu trang.
Cho hơn 2 triệu người dân thành phố.
Ủy ban nhân dân thành phố cũng sẽ xử lý nghiêm các tổ chức, đơn vị, cá nhân lơ là, vi phạm quy định về phòng chống dịch.